hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trong bản tin COVID, nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua. Tiếp tục cập nhật về việc thực hiện kế hoạch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại các địa phương. Thông tin từ Bộ Y tế chiều ngày 24 tháng 4 cho biết, đến nay,
Tiêm được hơn nửa triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tại 45 tỉnh thành phố. Tuần tới, các địa phương còn lại bắt đầu tiêm cho trẻ trong độ tuổi này với mục tiêu tiêm đến đâu an toàn đến đó.
Thống kê của Bộ Y tế cho thấy số liều vaccine phòng COVID-19 đã tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đến chiều ngày 24 tháng 4 là 575.771 liều mũi 1.
Như vậy, sau 10 ngày triển khai tiêm chủng cho trẻ em trong độ tuổi này.
Tính từ ngày 14 tháng 4, khi Quảng Ninh tiến hành tiêm cho gần 200 trẻ đầu tiên học lớp 6.
Tại trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản, thành phố Hạ Long.
Đến nay đã có 45 trên 63 tỉnh thành phố triển khai tiêm và có báo cáo kết quả hàng ngày về Bộ Y tế là.
Thành phố Hà Nội, thành phố Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam, Thanh Hóa, Bắc Giang, Bắc Ninh, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Hải Dương, Hưng Yên, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Quảng Ninh, Nghệ An, Lai Châu, Lạng Sơn, Tuyên Quang, Hà Giang, Cao Bằng, Yên Bái, Lào Cai, Sơn La, Điện Biên, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Bình Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tiền Giang, Long An, Lâm Đồng, Thành phố Cần Thơ, An Giang, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bình Dương, Bình Phước, Cà Mau và Bạc Liêu.
Ngày 25 tháng 4, các địa phương tiếp tục triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi theo lộ trình tiêm cho trẻ lớp 6 trước, sau đó hạ dần độ tuổi và khối lớp.
Theo giáo sư Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Khi mắc COVID-19, dù ở lứa tuổi nào thì bệnh cũng có các biểu hiện từ không có triệu chứng đến có triệu chứng cho đến nhập viện nặng và tử vong.
Với trẻ em, qua theo dõi thì thấy trẻ cũng có các biểu hiện lâm sàng kéo dài, có cả tình trạng hậu COVID-19, kể cả di chứng, được gọi là các di chứng cấp tính của COVID-19.
Thậm chí có những trường hợp viêm đa hệ ở trẻ em, đây là biểu hiện nghiêm trọng, viêm cả các cơ quan khác.
Những trường hợp hiếm nhưng vẫn có thể ghi nhận trên toàn thế giới.
Ngoài ra, việc tiêm vaccine không chỉ bảo vệ bản thân trẻ mà còn giảm đi sự lây nhiễm.
Việc tiêm chủng này có ý nghĩa rất lớn, hạn chế lây nhiễm và giảm đi được lây nhiễm cho những người trong gia đình.
Đặc biệt là những người có nguy cơ cao, chống chỉ định tiêm chủng và những trẻ chưa đến tuổi tiêm chủng.
Và khi được tiêm chủng, trẻ cũng sẽ tự tin hơn khi tham gia các hoạt động khác.
Dịch COVID-19 tại Việt Nam đã lắng xuống, tuy nhiên những hành vi nhập lậu thiết bị y tế vẫn đang diễn ra.
Đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nam Định phối hợp với các cơ quan, đơn vị chức năng.
Tổ chức giám sát tiêu hủy gần 1.000 bộ kit test COVID-19 và nhiều hóa mỹ phẩm, thực phẩm đông lạnh nhập khẩu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nam Định đã phối hợp với đội 1 Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Nam Định.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh Hằng Hải tại 132 Trần Huy Liệu, phường Trường Thi, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định do ông Đinh Hữu Đạt làm chủ.
Kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 1.000 bộ kit test COVID-19, 200 hộp hóa mỹ phẩm các loại gồm mặt nạ, kem body, kem bôi gót chân, dầu nóng đều có nhãn bằng tiếng nước ngoài.
Trên nhãn không có nguồn gốc nơi sản xuất hoặc xuất xứ hàng hóa.
Gần 3.000 lọ bao gồm dầu gió, tinh dầu xịt thơm, tinh dầu muỗi không có tem nhãn trên lọ, 70 hộp bảng phấn mắt và kem đánh răng Media có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài và không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam theo quy định.
Kg thực phẩm đông lạnh gồm cá trứng, xúc xích, hàu, sườn, chả nem và chả mực. Tất cả số thực phẩm này đều không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nam Định ban hành quyết định xử phạt đối với ông Đinh Hữu Đạt.
Về hành vi vi phạm là kinh doanh hàng hóa nhập lậu và kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ với tổng số tiền xử phạt là 41 triệu đồng và áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả, buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa vi phạm.
Trị giá hàng hóa buộc tiêu hủy là 65 triệu 508 nghìn đồng.
Thưa quý vị, chúng ta đã chứng kiến rất nhiều câu chuyện về những tấm lòng giúp đỡ những người khó khăn, đùm bọc nhau vô điều kiện trong suốt đại dịch.
Và sau đây cũng là một câu chuyện như thế.
Nắm được thông tin một bệnh nhân hậu COVID-19 bị suy tim nặng phải phẫu thuật gấp, cần lượng máu lớn để truyền.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An đã hiến 3.500 ml máu để cứu sống bệnh nhân.
Trước đó vào sáng ngày 20 tháng 4, Câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh Nghệ An đã nhận được thông tin.
Bệnh nhân Nguyễn Đức Thanh, sinh năm 1981, trú tại xã Nghi Phong, Nghi Lộc, Nghệ An.
Đang điều trị tại khoa hồi sức nội tích cực, Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Cần gấp một lượng máu lớn để truyền trong phẫu thuật. Các thầy thuốc Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An cho biết.
Bệnh nhân Thanh được phát hiện viêm cơ tim sau thời gian mắc covid mười chín.
Bệnh chuyển biến nặng, suy tim dẫn tới ngưng tim, cần phải phẫu thuật gấp nên cần một lượng máu rất lớn.
Gia đình đã kêu gọi hơn 50 người thân họ hàng tới để hiến máu nhưng không đủ vì lượng máu cần truyền rất lớn.
Nắm được thông tin, câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh Nghệ An đã huy động 11 cán bộ.
Chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Phòng Kỹ thuật Hình sự.
Và trại tạm giam công an tỉnh tham gia hiến 3.500 ml máu để cứu bệnh nhân Thành.
Nhờ có lượng máu lớn để truyền, cuộc phẫu thuật cho bệnh nhân Thanh đã diễn ra thuận lợi.
Hiện bệnh nhân đang được theo dõi chăm sóc đặc biệt.
Có thể nói, hành động hiến máu cứu người của những cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An.
Đã thể hiện tinh thần sung kích tuổi trẻ và truyền thống nhân văn vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Chúng ta đều biết khẩu trang là một trong những biện pháp hiệu quả nhất.
Để bảo vệ bản thân trước đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, liệu có cách nào khác tốt hơn để tổ chức các sự kiện trong nhà?
Mà không cần đeo khẩu trang, không dựa vào xét nghiệm nhanh COVID-19 hay không.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Một số chuyên gia sức khỏe cộng đồng cho rằng.
Tham gia những sự kiện này là cách sống chung với covid mười chín.
Các ca bệnh chỉ có triệu chứng nhẹ nhưng không ai ghi nhận.
Có sự lây nhiễm COVID-19 sang cho những người không dự tiệc hay chưa.
Việc áp dụng nhiều biện pháp kiểm soát lây nhiễm vào các cá nhân như vậy.
Không ngăn chặn hiệu quả quá trình lây lan.
Thay vào đó, chủ sở hữu tòa nhà có thể làm cho môi trường trong nhà an toàn hơn.
Bằng cách khử trùng không khí.
Một trong những công nghệ tốt nhất để làm điều này đó là tia cực tím diệt khuẩn.
Đã được nghiên cứu trong nhiều thập kỷ và hiện có thể sử dụng một cách an toàn.
Gần đây, chính phủ Mỹ đã coi việc cải thiện chất lượng không khí trong nhà.
Là yếu tố quan trọng để ngăn chặn đại dịch.
Không khí sạch được đưa vào phòng hoặc làm sạch không khí đã có trong phòng.
Các biện pháp bao gồm thông gió, lọc không khí và khử trùng không khí.
Cách làm cuối cùng mạnh nhất nhưng ít được sử dụng nhất.
Nguy cơ mắc bệnh lây truyền qua không khí như COVID-19, sởi, lao, cúm.
Phần lớn phụ thuộc vào số lượng virus, vi khuẩn trong không khí mà chúng ta hít thở.
Số lượng virus trong nhà được kiểm soát bởi hai yếu tố là tốc độ thở ra của người nhiễm bệnh.
Và tốc độ loại bỏ virus lây nhiễm ra khỏi không khí.
Ở một số tòa nhà lớn ở Mỹ, sau 2 giờ, không khí lại được làm mới.
Loại bỏ hơn một nửa số virus sau 30 phút.
Ở bệnh viện, không khí được lọc 6 lần một giờ, giúp nửa số virus biến mất sau 10 phút.
Giải pháp này tốt nhưng có một số khó khăn như tốn nhiều năng lượng, đắt tiền và ồn ào.
Một người có khả năng lây nhiễm cao có thể thải lượng virus vào không khí.
Để lây nhiễm cho hơn 16 người mỗi phút hoặc là hơn 900 người mỗi giờ.
Phát hiện mới này về những biện pháp phòng dịch cho những sự kiện trong nhà.
Có thể giúp hạn chế hơn nữa nguy cơ lây nhiễm trong bối cảnh ngày càng có nhiều quốc gia.
Đang dần sống chung với COVID-19.
Trong đại dịch, có một hiện tượng phổ biến hơn mọi người tưởng.
Đó là một số người mặc dù có tiếp xúc gần với nguồn lây nhiễm.
Thậm chí là không trang bị phương tiện bảo hộ nhưng vẫn không bị covid mười chín.
Theo trang mạng US News, có rất nhiều nghiên cứu đang được thực hiện để tìm hiểu về hiện tượng này.
Ở giai đoạn đỉnh dịch vào hồi tháng 1 vừa qua tại Mỹ.
Ước tính trung bình mỗi ngày có tới hơn 800.000 người mắc mới.
Vấn đề là làm thế nào mà cho đến nay hơn một nửa dân số Mỹ vẫn chưa nhiễm bệnh.
Theo bà Kimberly Power, chuyên gia dịch tễ tại Đại học North Carolina.
Có nhiều lý do để giải thích dữ liệu nêu trên, như biện pháp làm việc tại nhà.
Và tránh tụ tập đông người đã giảm thiểu số lần tiếp xúc với nguồn lây.
Ngoài ra, việc tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng ngừa như giãn cách xã hội và đeo khẩu trang.
Cũng như tiêm vaccine đầy đủ cũng giúp hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Trong khi đó, ông Robert Murphy, giám đốc điều hành Viện Y tế Toàn cầu Harvey cho rằng.
Có thể nhiều người đã mắc COVID-19 mà không biết, đặc biệt ở giai đoạn đầu của dịch.
Do họ không có triệu chứng hoặc không nghiêm trọng đến mức phải xét nghiệm.
Tuy nhiên, có một số người liên tục phơi nhiễm với nguồn lây nhưng không mắc bệnh.
Liệu những người này có hệ miễn dịch tốt hơn hay khác biệt về gen đã giúp họ không mắc COVID-19?
Theo kết quả của một nghiên cứu được thực hiện vào hồi tháng 1 vừa qua.
Việc bị cảm lạnh và mắc các chủng virus corona khác trước đó có thể đã giúp bảo vệ trước COVID-19.
Nhà nghiên cứu Ria Kundu cho biết.
Tế bào T tồn tại từ trước trong cơ thể những người mắc các chủng virus corona khác như cảm lạnh thông thường.
Đã giúp họ tránh lây nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên, các tác giả nghiên cứu cũng thận trọng cảnh báo không nên sử dụng phát hiện này như một biện pháp phòng chống dịch.
Vì cách phòng ngừa COVID-19 hiệu quả nhất vẫn là tiêm vaccine đầy đủ, bao gồm cả mũi tăng cường.
Ngoài ra, kết quả nhiều nghiên cứu khác về vấn đề này cũng không nhất quán.
Theo đó cho thấy việc nhiễm một số chủng virus corona trước đó có tác dụng ngược lại.
Một vấn đề khác được đặt ra đối với nhóm được coi là miễn nhiễm COVID-19 này là liệu gen di truyền có đóng vai trò nào hay không.
Nhà nghiên cứu Andras Sapan thuộc Đại học Rockefeller đã tiến hành thu thập và phân tích dữ liệu gen của khoảng 700 người.
Với nhiều tiêu chí như xét nghiệm trong phòng thí nghiệm, xác nhận người đó chưa từng mắc covid mười chín.
Tiếp xúc với virus mật độ cao mà không có phương tiện bảo vệ như khẩu trang hay tiêm chủng.
Tuy nhiên cho đến nay.
vẫn chưa xác định được những người mắc covid mười chín
Kỳ một sự khác biệt nào về gen có liên quan đến vấn đề này.
Ông Spahn cũng nhất trí rằng tiêm chủng là biện pháp hữu hiệu duy nhất để ngăn bệnh trở nặng.
Theo các chuyên gia y tế, những người chưa mắc COVID-19 cần tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Đã chứng tỏ hiệu quả trong phòng chống dịch bệnh như tiêm chủng và đeo khẩu trang.
Vì không thể biết được người nào mắc bệnh sẽ có nguy cơ bệnh trở nặng, tử vong.
Hay là phát triển các triệu chứng COVID kéo dài, vốn rất khó chẩn đoán và điều trị.
Ngoài ra, việc không mắc COVID-19 ở một thời điểm nào đó trong đại dịch không đảm bảo sẽ không mắc trong tương lai.
Tiếp tục cập nhật những thông tin về điểm nóng Trung Quốc.
Để đối phó với bối cảnh số ca mắc mới tiếp tục tăng.
Nhà chức trách Thượng Hải đã dựng hàng rào bên ngoài các khu dân cư để chống dịch.
Tuy nhiên, cách làm này đã gây ra làn sóng bất bình mới trên mạng xã hội Trung Quốc.
Hình ảnh công nhân mặc áo bảo hộ toàn thân màu trắng phong tỏa cổng vào các khu dân cư.
Và ngăn toàn.
Bộ con phố ở Thượng Hải với hàng rào xanh lá cao gần 2 mét.
Đã được lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội, theo Reuters hôm 24 tháng 4.
Một người dùng mạng xã hội Weibo nói.
Thật là thiếu tôn trọng những người bên trong khi dùng hàng rào kim loại để quây kín họ.
Một video cho thấy cư dân đứng từ ban công để quát tháo nhân viên đang dựng rào.
Nhóm nhân viên sau đó nhượng bộ và đem rào chắn đi.
Một số video khác cho thấy người dân cố gắng tháo dỡ các hàng rào đã dựng.
Một người dùng Weibo khác đặt câu hỏi.
Lỡ có cháy nhà thì người bên trong khu hàng rào phải làm sao?
Phần lớn rào chắn được dựng lên bao quanh các khu dân cư được xem là khu vực niêm phong.
Đây là các tòa nhà có ít nhất một người xét nghiệm dương tính nCoV và cư dân bị cấm ra khỏi nhà.
Theo Reuters, hiện chưa rõ điều gì khiến cho nhà chức trách dùng tới hàng rào.
Thông báo ngày 23 tháng 4 của một cơ quan địa phương được chia sẻ trên mạng cho biết.
Họ đang phải áp dụng chế độ.

Reuters chưa thể kiểm chứng được tính chính xác của thông báo nêu trên.
Hình ảnh cho thấy hàng rào xanh trên một con phố ở trung tâm Thượng Hải vào hôm 24 tháng 4.
Thượng Hải, thành phố đông dân nhất và trung tâm kinh tế quan trọng nhất của Trung Quốc.
Đang chống lại đợt bùng phát dịch lớn nhất từ trước tới nay.
Hôm 24 tháng 4, giới chức Thượng Hải đã ghi nhận 34 trường hợp tử vong do mắc COVID-19.
Thượng Hải đang thực hiện xét nghiệm COVID-19 toàn thành phố hàng ngày.
Đồng thời đẩy nhanh việc chuyển các ca dương tính tới trung tâm cách ly tập trung.
Để cắt đứt chuỗi lây nhiễm trong cộng đồng.
Đối với nhiều cư dân tại đây, biện pháp phong tỏa đã kéo dài hơn 3 tuần.
Nhiều người lên mạng than thở về các điều kiện cách ly.
Về tình trạng thiếu thốn nhu yếu phẩm và điều trị y tế.
Còn tại Italia, một nghiên cứu được Viện Y tế Quốc gia Italia ISS công bố vào ngày 23 tháng 4 cho thấy.
Nguy cơ tái nhiễm COVID-19 đang gia tăng ở phụ nữ.
Thanh niên trong độ tuổi từ 12 đến 49 và các nhân viên y tế.
Nghiên cứu của ISS nêu rõ, nguy cơ tái nhiễm COVID-19 cao hơn ở những người đã mắc COVID-19 cách đây 210 ngày.
Những người chưa tiêm vaccine hoặc những người mới chỉ tiêm một liều vaccine trong hơn 120 ngày.
So với những người đã tiêm đủ liều vaccine.
Theo ISS, trong giai đoạn từ ngày 24 tháng 8 năm 2021 đến 20 tháng 4 năm 2022, Italy.
Đã có 357.379 ca tái nhiễm COVID-19, chiếm 3,2% tổng số ca mắc COVID-19.
Tuần trước, số ca tái nhiễm chiếm 4,5% tổng số ca, tăng so với mức 4,4% của tuần trước đó.
Dữ liệu cũng cho thấy tỷ lệ tử vong trong số những người trên 5 tuổi không tiêm vaccine.
Trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 2 đến 27 tháng 3 đã cao gấp khoảng 5 lần so với những người đã tiêm đủ liều vaccine.
Và cao gấp 10 lần so với những người đã được tiêm nhắc lại mũi thứ ba.
Theo các số liệu thống kê mới nhất, 4,2 triệu người Italy đủ điều kiện tiêm chủng vẫn chưa tiêm mũi đầu tiên.
Trong khi 2 triệu người khác chưa tiêm liều thứ ba.
Bộ Y tế Italy cho biết trong ngày 23 tháng 4, nước này đã có 70.520 ca mắc COVID-19 mới.
So với 73.212 ca vào một ngày trước đó, trong khi số ca tử vong giảm từ 202 người xuống còn 143 người.
Thưa quý vị, tiếp tục nhận những phản ứng gay gắt của người dân.
Liệu Trung Quốc có tiếp tục duy trì chính sách Zero Covid hay không?
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.